Tỉnh Quảng Bình đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm Quảng Bình.
Ngày 16 tháng 6 năm 1957, ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đại diện lãnh đạo các bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Cán bộ lãnh đạo tỉnh Quảng Bình qua các thời kỳ cùng đông đảo cán bộ nhân dân trên địa bàn. 60 năm trước, trong điều kiện đất nước bị chia cắt, Quảng Bình, Vĩnh Linh trở thành nơi tuyến đầu của miền Bắc xã hội chủ nghĩa, hậu phương.
Tiếp của tiền tuyến lớn miền Nam. Để động viên nhân dân Quảng Bình, Vĩnh Linh vượt qua khó khăn, ngày 16 tháng 6 năm 1957, Bác Hồ đã vào thăm Quảng Bình và dành rất nhiều.
Tình cảm đặc biệt cho quân và dân Quảng Bình. Tình cảm sâu sắc, những lời căn dặn và dạy bảo của Bác là những quan điểm chỉ đạo mang tính chiến lược, lâu dài và trở thành phương châm hành động.
Ý chí quyết tâm của Đảng bộ, quân và dân tỉnh Quảng Bình trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước và xây dựng phát triển quê hương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Võ Văn Thưởng đã biểu dương những kết quả đạt được của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Trong 6 thập kỷ qua, để xứng đáng với kỳ vọng, những lời căn dặn và tình cảm thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị tỉnh Quảng Bình tiếp tục đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Đưa công nghiệp và du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn, tập trung phát triển các thành phần kinh tế, các loại hình doanh nghiệp.
Cấp ủy chính quyền các cấp phải tập trung lãnh đạo, chỉ đạo việc khắc phục hậu quả sự cố môi trường biển.
Phục hồi sản xuất, giải quyết việc làm và ổn định đời sống cho nhân dân, tăng cường xây dựng Đảng bộ trong sạch.
Vững mạnh, tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Bình cũng đã tặng bằng khen cho 12 tập thể và 12 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2015.